Trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2, tỉnh Quảng Nam có hơn 9.200 thí sinh ở 6 huyện, thị xã, thành phố dự thi.
Đây là địa phương có số lượng thí sinh dự thi nhiều thứ hai của cả nước sau thành phố Đà Nẵng.
Để kỳ thi diễn ra an toàn, chất lượng và bảo đảm công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Hiện các cấp các ngành của tỉnh Quảng Nam đang khẩn trương hoàn tất công tác chuẩn bị và sẵn sàng cho kỳ thi diễn ra trong vài ngày tới.
Trong đợt 2 của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Trường Trung học phổ thông Trần Quý Cáp ở thành phố Hội An có hơn 407 thí sinh dự thi.
Trong những ngày này, bên cạnh chuẩn bị cơ sở vật chất, trang thiết bị phục vụ thí sinh tham gia thi.
Nhà trường đã yêu cầu tất cả thí sinh và đội ngũ giáo viên được điều động làm nhiệm vụ.
Phải nộp bản kê khai y tế bắt buộc, đồng thời phối hợp với ngành y tế các xã phường.
Điều tra, xác minh để sàng lọc tất cả các trường hợp có liên quan đến yếu tố dịch tễ.
Nhà trường cũng đang thống kê và liên hệ với các trung tâm y tế tại địa phương.
Để mà xác minh các trường hợp có yếu tố dịch tễ.
Thì theo quan điểm của sở là những thầy cô có yếu tố dịch tễ sẽ không đi coi thi đợt này.
Để đảm bảo cho vấn đề là phòng chống Covid.
Và những thí sinh có yếu tố dịch tễ thì cũng sẽ báo cáo với sở.
Có cái giải pháp cho các em thi phù hợp nhất.
Trong kỳ thi đợt 2, Quảng Nam có 9.231 thí sinh dự thi tại 28 điểm thi với 408 phòng thi.
Trong đó 26 điểm thi sẽ tổ chức ở 6 huyện, thị xã, thành phố chưa tổ chức thi đợt 1.
Trong đợt này, Quảng Nam sẽ điều động 1.624 cán bộ nhân viên phục vụ kỳ thi.
Một mặt là chuẩn bị cho cái việc là thi thì đảm bảo an toàn về phòng chống dịch bệnh.
Nhưng mặt khác là cũng phải song song đó là phải đảm bảo.
Thực hiện quy chế thi, thực hiện các biện pháp, các giải pháp một cách quyết liệt.
Nhưng mà phải tạo ra một cái phòng thi, một cái trường thi mà để cho các em nó có cái tâm lý thoải mái để nó làm bài.
Chứ không phải vì quá lo lắng cái chuyện phòng chống dịch gây cái căng thẳng ức chế cho học sinh là điều đó không.
Hiện Quảng Nam chưa ghi nhận các trường hợp F1, F2 nằm trong danh sách tham gia thi.
Nhưng tỉnh vẫn đang tiếp tục chỉ đạo các ngành phối hợp giả soát các thông tin y tế.
Để sàng lọc danh sách.
Trước khi diễn ra kỳ thi, đồng thời lên phương án dự phòng, dự lường trường hợp xấu nhất xảy ra.
Bên cạnh việc khử khuẩn, các điểm thi không bố trí tiếp sức mùa thi.
Đặc biệt, tất cả các thí sinh, cán bộ coi thi, y sao đề thi cũng được lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2.